Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Kinh tế và Dự báo của truyền hình Nhân dân.
Tạo ra nhiều đóng góp quan trọng cho phát triển sản xuất công nghiệp, xuất khẩu cũng như tăng trưởng chung của cả nền kinh tế.
Tuy nhiên, nhìn lại 30 năm thu hút FDI, việc thu hút và sử dụng nguồn vốn này vẫn đặt ra nhiều lo ngại.
Xoay quanh chất lượng công trình và tính lan tỏa của nguồn vốn.
Điều này đặt ra yêu cầu cấp bách cần sớm có những điều chỉnh chính sách phù hợp để dòng vốn FDI mang lại hiệu quả thiết thực hơn.
Trong giai đoạn mới, nhất là trong việc kết nối, tạo đòn bẩy giúp doanh nghiệp trong nước lớn mạnh, tham gia sâu hơn.
Vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Sau 30 năm đón vốn FDI, Việt Nam đã tiến một bước dài trong việc thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Đến nay đã có 23 dự án FDI chọn Việt Nam là điểm đến với tổng số vốn đăng ký trên
Tỷ usd, trong đó tổng số vốn thực hiện đạt khoảng 161 tỷ usd.
FDI đã góp tích cực vào phát triển kinh tế đất nước, bổ sung nguồn vốn đầu tư phát triển, giải quyết việc làm.
Tăng thu ngân sách, thúc đẩy chuyển giao.
Công nghệ và tiến trình hội nhập quốc tế nước ta.
Đáng chú ý, khu vực FDI hiện chiếm đến 72% kim ngạch xuất khẩu.
Sự có mặt của các doanh nghiệp FDI đã giúp thúc đẩy các doanh nghiệp trong nước nâng cao năng lực quản trị.
Sức cạnh tranh, đồng thời thúc đẩy tiến trình hội nhập quốc tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những thành công, hoạt động FDI cũng đã bộc lộ những mặt hạn chế.
Như chưa phù hợp với quy hoạch phát triển ngành và vùng kinh tế.
Một số máy móc thiết bị công nghệ lạc hậu đã được nhập khẩu, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, nghi án chuyển giá.

dù vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài fdi
đang cố gắng phát triển ngành và vùng kinh tế
Khác là quy mô các dự án nhìn chung còn quá nhỏ, dù vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đăng ký vào Việt Nam vẫn không ngừng tăng tốc.
Trên thực tế, việc xuất hiện các dự án FDI có quy mô quá nhỏ vào Việt Nam.
Tương đối phổ biến trong giai đoạn 10 năm đầu thu hút đầu tư nước ngoài.
Gần đây hiện tượng này xuất hiện trở lại gây lo ngại về chất lượng dự án đầu tư.
Trong 10 tháng đầu năm nay thì chúng ta cũng đã có một sự tăng trưởng rất tích cực về cái tổng FDI.
Kể cả đầu tư mới, kể cả mở rộng, kể cả mua bán M&A cũng tăng tới trên 30%.
Vốn thực hiện tăng trên 12 13%.
Nhưng mà quy mô trung bình các dự án cũng là khá nhỏ.
Và cũng có nhiều dự án là trên dưới 1 triệu đô.
Điều này cho thấy rõ ràng là đang có quá trình thăm dò.
Cũng như đang cho thấy là các doanh nghiệp đang tìm kiếm các cơ hội đầu tư mới.
Vào những lĩnh vực công nghiệp lớn.
Còn hiện nay là họ đang gọi là lấp đầy những cái cơ hội nhỏ.
Theo kiểu sự mở rộng các thị trường dịch vụ.
Rồi các cái thị trường mà chưa phải đầu tư lớn.
Tính đến tháng 9, cả nước đã thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài được hơn 25 tỷ usd.
Tăng hơn 34% so với cùng kỳ năm 2016.
Con số này đã gần chạm với mức thu hút của cả năm 2016.
Tuy nhiên, một trong những hạn chế mà nhiều chuyên gia lo ngại.
Là việc xuất hiện các dự án có quy mô vốn nhỏ.
Chẳng hạn tháng 8.
Năm nay, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tính toán.
Số lượng dự án có quy mô dưới 5 triệu đô la Mỹ chiếm tới 87.
Còn dự án dưới 1 triệu đô la Mỹ chiếm 65% tổng số dự án đăng ký đầu tư vào Việt Nam.
Các dự án có quy mô quá nhỏ đặt ra lo ngại về công nghệ lạc hậu và hiệu quả của dự án.
Các chuyên gia cho rằng sau 30 năm thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Đã đến lúc Việt Nam cần xem xét việc đưa ra định mức tối thiểu.
Cho các dự án đầu tư nước ngoài.
Không có lẽ gì mà hiện nay.
Chúng ta có đến 570.000 cái doanh nghiệp tư nhân.
Trong đó có hàng trăm cái tập đoàn lớn.
Mà chúng ta lại thu hút các nhà đầu tư nhỏ khoảng dưới 1 triệu đô la.
Trừ một vài cái dịch vụ như là tư vấn pháp lý rồi.
Rồi thì bảo hiểm v.v.
Thì có thể chúng ta thu hút thêm những doanh nghiệp nhỏ.
Nhưng mà những cái công nghệ.
Công nghiệp thì không nên.
Và vì vậy cho nên tôi nghĩ rằng là đây là một nhược điểm mà cần phải khắc phục sớm.
Đưa ra một cái mức vốn tối thiểu.
Thí dụ như là vào các vùng xa, vùng sâu.
Thì anh có phải mức tối thiểu phải là từ 10 triệu và đến 20 triệu đô la trở lên.
Nhưng phải đi cùng với dân.
Là phải đi cùng với công nghệ.
Thế còn ở các cái khu đô thị lớn.
Các thành phố lớn thì không thể có cái mức.
Phải mức vốn là tương lớn hơn.
Vì giai đoạn sắp tới.
Thì chúng ta phải hướng tới các cái dự án.
Có quy mô lớn.
Có tác động lan tỏa.
Tuy nhiên trên thực tế.
Các dự án về FDI hoạt động trong các lĩnh vực công nghệ thông tin.
Dịch vụ thường có quy mô nhỏ.
Tuy nhiên lại mang và có khả năng lan tỏa công nghệ rất tốt.
Do vậy, theo các chuyên gia.
Việc xem xét hiệu quả dự án không nên có tiêu chí cụ thể ở từng lĩnh vực.
Chứ không chỉ đánh giá thông qua quy mô dự án.
Những cái dự án và những cái công nghệ bây giờ của các cái công ty SME.
Ở nước ngoài.
Thì họ có thể là vẫn sử dụng những công nghệ cao, công nghệ của gia đình nhưng mà lại rất là thích hợp.
Thế cho nên là cái đấy không phụ thuộc vào cái chuyện là số vốn lớn hay nhỏ.
Mà phụ thuộc vào cái chuyện là chúng ta phải nâng cao cái khả năng đánh giá của chúng ta.
Đối với cái mức độ công nghệ của các cái dự án này.
Thế còn nếu như mà 1 triệu đô mà đầu tư vào các lĩnh vực dịch vụ.
Thì tôi xin nhắc lại là đấy là một cái nguồn đầu tư rất tốt và sẽ phát triển.
Và đặc biệt là nếu như những cái dự án đấy lại đầu tư vào ngành giáo dục hay là y tế vân vân.
Thì những cái đấy cần phải khuyến khích.
Các doanh nghiệp chúng ta thu hút vào đây mà doanh nghiệp FDI li ti như vậy.
Thì rõ ràng là cũng sẽ cần phải xem xét vấn đề công nghệ.
Tuy nhiên là cái điều này thì cũng không nên nói một cách là cả mớ như thế.
Chúng ta cũng phải xem là cái công nghệ đó công nghệ nào.
Bởi vì nếu như đôi khi mà nhỏ một doanh nghiệp.
Một số doanh nghiệp trong một số lĩnh vực ngành nghề.
Tôi nói ví dụ như là công nghệ thông tin chẳng hạn.
Thì họ doanh nghiệp họ khá là nhỏ, không cần phải có nhiều nhà xưởng hay gì cả.
Nhưng mà ở đó thì họ mang lưu ý nữa là ngoài cái vấn đề vốn đó ra.
Chúng ta còn cả cái con người ở trong đó nữa.
Sau gần 30 năm thu hút FDI.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư cũng thừa nhận những điểm yếu của vốn FDI vào Việt Nam.
Không chỉ là dự án có quy mô nhỏ.
Mà dòng vốn FDI mới chủ yếu tập trung vào lắp ráp, tỷ lệ nội địa hóa thấp.
Giá trị xuất khẩu thực hiện theo hình thức gia công, sử dụng nhiều lao động.
Giá trị gia tăng tạo ra tại Việt Nam thấp.
Thưa quý vị, việc tăng cường mối liên kết giữa doanh nghiệp FDI với cộng đồng doanh nghiệp trong nước.
Là rất cần thiết, bảo đảm cho sự phát triển bền vững của cả nền kinh tế.
Tuy nhiên, mối liên kết kém chặt chẽ giữa doanh nghiệp ngoại và nội.
Chính là hạn chế lớn nhất trong thu hút đầu tư nước ngoài trong 30 năm qua.
Trong khi thu hút đầu tư ngoài của Việt Nam liên tục tăng.
Thì sức lan tỏa của nguồn vốn này đối với doanh nghiệp trong nước lại nhỏ bé.
Điều này đặt ra nhiều lo ngại.
Về việc hiệu quả thu hút đầu tư.
Dòng vốn ngoại thực tế đã đem lại nhiều tác động tích cực cho nền kinh tế.
Góp phần bổ sung nguồn vốn đầu tư phát triển, giải quyết việc làm.
Tăng thu ngân sách và thúc đẩy tiến trình hội nhập quốc tế.
Điển hình như khu vực FDI cũng đã góp phần làm thay da đổi thịt nhiều địa phương.
Như Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Thái Nguyên, Bình Dương.
Tại các địa phương thu hút nhiều vốn FDI, theo đánh giá của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Chất lượng điều hành của chính quyền thường tốt hơn so với địa phương.
Điều này phần nào thể hiện rõ chiều hướng lan tỏa tích cực của FDI.
Tuy nhiên, kỳ vọng của các doanh nghiệp FDI trong việc tạo ra mối liên kết bền chặt.
Với khối doanh nghiệp trong nước, hỗ trợ họ lớn mạnh và đủ khả năng tham gia sâu.
Vào chuỗi giá trị toàn cầu lại chưa được như mong đợi.
Coi như là 30 năm rồi, đúng không? Từ năm 87 đấy.
Và đến nay thì chúng ta thấy rằng là chúng ta vẫn nói câu chuyện nó hơi bị cũ.
Tức là chúng ta vẫn chưa được hưởng lợi, các doanh nghiệp Việt Nam ấy vẫn chưa được.
Có một cái sự liên kết tốt với doanh nghiệp FDI.
Và rõ ràng như vậy thì cái việc học hỏi của chúng ta hay là chúng ta nhận được cái tác động.
Mà có thể nói lan tỏa của họ thì chúng ta còn ít.
Cái điều này là điều mà rõ ràng chúng ta không mong muốn.
Chúng ta mong muốn là được nhận nhiều hơn, đúng không?
Bởi vì doanh nghiệp FDI chẳng qua họ vào đây thì bản thân cho họ, họ có lợi nhuận họ chuyển về.
Còn đối với Việt Nam đặt câu hỏi rằng là họ đến đây thì chúng ta được cái gì?
Cái vấn đề là cái lan tỏa đến gốc rễ của chúng ta.
Nó phải bám vào cái nền kinh tế Việt Nam ở chỗ nào.
Thì cái điều đó nó phải thể hiện ở cái chỗ rằng doanh nghiệp FDI vào đây.
Nó phải làm sao nó cũng làm cho khu vực trong nước của chúng ta lớn lên, mạnh lên.
Tiêu chí để đánh giá cái sức lan tỏa của đầu tư nước ngoài đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Nó phải được đo bằng năng suất lao động thì nó mới bền lâu.
Thì nó mới là thể hiện là có sự lan tỏa thật.
Chứ còn nếu không anh chỉ bằng cái là gì là tăng lượng cái số.
Các cái doanh nghiệp mà cung cấp các cái linh kiện phụ tùng mà lại không phải là chính mà.
Thì nó chưa phải là cái sự lan tỏa.
Doanh nghiệp FDI đầu tư vào Việt Nam về cơ bản.
Thì cái công nghệ mà họ mang vào đó.
Thì theo đánh giá của cái đầu tư là hiện nay là khoảng 80% là trung bình.
mười năm thì là lạc hậu
Chỉ có 5% là thương hiệu tiên tiến.
Đây cũng chính là một trong lý do khiến vì sao mà cái tính lan tỏa.
Tác động lan tỏa và liên kết của công nghệ.
Từ các doanh nghiệp FDI là còn thấp.
Cụ thể hiện nay chỉ có 21% số doanh nghiệp Việt Nam thật sự tham gia chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đây là con số rất thấp nếu so với các nước trong khu vực.
Trong khi tỷ lệ này ở Thái Lan là 30%, ở Malaysia là.
Các doanh nghiệp FDI lớn khi đầu tư vào Việt Nam đã có sẵn mạng lưới cung ứng riêng của mình.
Vì thế thường không chủ động và nhiệt tình tạo điều kiện cho doanh nghiệp trong nước tham gia các chuỗi này.
Nhiều doanh nghiệp FDI mặc dù tuyên bố thiện trí nhưng lại đặt ra những tiêu chuẩn quá cao.
Đồng thời không tiến hành các bước hỗ trợ cần thiết, cho nên doanh nghiệp trong nước khó lòng với tới.
Thực tế, doanh nghiệp FDI chỉ mua khoảng 26,6% số thiết bị đầu tư từ doanh nghiệp Việt Nam.
Còn lại là nhập khẩu và nhập từ công ty mẹ.
Tuy nhiên, nguyên nhân không thể nhìn từ phía các doanh nghiệp FDI đã làm những gì.
Một nguyên nhân khác cũng đến từ năng lực còn yếu của các doanh nghiệp trong nước.
Khiến sức lan tỏa của dòng vốn này thực sự chưa đạt được kỳ vọng.
Việc lan tỏa nó không phải chỉ phụ thuộc về cái chuyện là các nhà đầu tư nước ngoài họ làm gì.
Mà trước hết.
Cái khả năng hấp thụ của các doanh nghiệp Việt Nam.
Cho nên là nếu mà các doanh nghiệp Việt Nam ấy mà tăng cường cái khả năng hấp thụ của mình.
Tăng cường cái chất lượng nguồn nhân lực của mình.
Thì như vậy đương nhiên cái khả năng hấp thụ trong tương lai.
Khả năng lan tỏa trong tương lai nó sẽ tăng lên.
Và ở đây tôi rất kỳ vọng vào cái chuyện là các cái doanh nghiệp SME ở các nước, các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Ở các nước Bắc Á mà một khi họ tham gia vào thị trường Việt Nam ấy.
Thì họ sẽ là một cái đối tác phù hợp hơn với các doanh nghiệp nhỏ của Việt Nam.
Theo nghiên cứu, tác động lan tỏa của các khu vực FDI tỷ lệ thuận với độ lớn của doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp nhỏ gần như không nhận được hiệu quả lan tỏa từ khu vực FDI.
Chỉ có doanh nghiệp vừa và lớn có cơ hội.
Điều này gợi mở hàm ý về chính sách là làm sao để doanh nghiệp Việt Nam lớn lên.
Thì sẽ giảm được khoảng cách về công nghệ với các doanh nghiệp lớn.
Và tham gia các chuỗi cung ứng của doanh nghiệp FDI.
Bên cạnh đó, rõ ràng là chính sách về FDI hiện chưa làm tốt vai trò tạo liên kết giữa doanh nghiệp FDI với doanh nghiệp trong nước.
Do đó cần xây dựng một khung chính sách về FDI với trọng tâm là thúc đẩy năng lực của khu vực doanh nghiệp trong nước.
Nhất là các doanh nghiệp tư nhân, để khu vực này có thể kết nối được với khu vực FDI.
Qua đó tham gia vào chuỗi giá trị khu vực toàn cầu.
Những doanh nghiệp tham gia được là họ có năng lực nội tại.
Họ hiểu các chuẩn mực trong hoạt động thương mại trên thị trường và hiểu các chuẩn mực thương mại quốc tế.
Thế cho nên là có một số doanh nghiệp có thể chiếm một vài phần trăm.
năm trăm linh ba trăm linh doanh nghiệp hay là năm trăm linh một nghìn doanh nghiệp là làm điều đó rồi
còn đa số các doanh nghiệp thiếu cả nguồn lực quản lý thiếu cả nguồn nhân lực
Thiếu cả hiểu biết về những yêu cầu thương mại và kiến thức về quốc tế.
Cho nên rằng chúng ta phải giúp cho họ là những cái yếu đó.
Và tập trung vào một nhóm những người mà tương đối có cái năng lực.
Những doanh nghiệp có năng lực tiếp cận ngay.
Rồi sau đó mở rộng sang các doanh nghiệp khác.
Chứ nếu không không thể cùng một lúc rồi triển khai với cả 600-700 ngàn doanh nghiệp được.
Cái giải pháp ở đây thì cũng nói đến rất là nhiều rồi.
Tức là trước tiên là chúng ta cũng phải nghĩ đến cái việc là chúng ta phải tự tự tự tăng.
Tự chủ động tăng cái năng lực của mình lên cái đã.
Thứ hai nữa là ở đây cũng cần phải có một cái sự hỗ trợ của nhà nước.
Để làm sao để tăng cái năng lực của cái khu vực doanh nghiệp trong nước lên.
Thì năng lực gì?
Thứ nhất là năng lực về con người.
Bởi vì nếu con người ở đây mà chúng ta không đủ có năng lực làm việc ấy.
Thì không thể tiếp năng được, không không không thể truyền tiếp nhận được cái gọi là cái kỹ năng nào cả, cái kiến thức nào cả.
Thứ hai nữa là đây là vấn đề công nghệ.
Vấn đề công nghệ thì nói rất là đơn giản nhưng thực ra rất là khó.
Để tăng cái năng lực công nghệ lên thì các doanh nghiệp đây cũng phải cần có vốn.
Cần những cái ban đầu để hỗ trợ họ làm sao họ có thể đạt được cái tiêu chuẩn.
Bởi vì các doanh nghiệp vào, tôi nói ví dụ Samsung thì họ cần những cái tiêu chuẩn kỹ thuật rất là toàn cầu.
Bây giờ mình phải đáp ứng được tiêu chuẩn đấy.
Thì cái điều này doanh nghiệp nếu một mình để họ loay hoay rất là khó.
Cái này cần cái sự hỗ trợ của nhà nước.
Đấy, thì đấy là những cái năng lực mà có lẽ là thiết yếu mà doanh nghiệp cũng phải cần.
Cái thứ hai nữa là phải có một cần phải hỗ trợ cho họ để họ có thể tiếp cận được với các doanh nghiệp vốn đầu tư nước ngoài.
Cái điều này thì cần cái vai trò ở đây cũng vai trò rất nhiều bên của nhà nước, của chính quyền địa phương, của bản thân tự cái doanh nghiệp đó.
Cũng cả từ phía doanh nghiệp FDI họ cũng phải có cái nhu cầu, họ cũng phải có một thiện chí hợp tác.
Và đặc biệt đây là doanh nghiệp vai trò của hiệp hội.
Thực tế, phần lớn nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam hiện nay mới đưa ra cam kết tỷ lệ nội địa hóa ở mức 10%.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến mức độ lan tỏa từ khu vực FDI đến khu vực doanh nghiệp trong nước còn hạn chế.
Cần có những chính sách bắt buộc nhà đầu tư nước ngoài khi đầu tư tại Việt Nam tăng tỷ lệ nội địa hóa.
Chỉ có như vậy mới tạo được sự lan tỏa tới khu vực doanh nghiệp trong nước.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia, lợi thế từ chính sách kinh tế hội nhập, không gian chính sách cởi mở và môi trường đầu tư thông thoáng thuận lợi.
Sẽ tiếp tục là thỏi nam châm thu hút vốn đầu tư FDI rất mạnh vào Việt Nam.
Bên cạnh tín hiệu đáng mừng từ nguồn vốn đầu tư tăng cao từ những quốc gia có trình độ khoa học công nghệ và quản trị tốt như Nhật Bản, Hàn Quốc.
Thì nhiều kỳ vọng mới cũng được đặt ra từ các xu hướng đầu tư mới từ các nhà đầu tư Mỹ, châu Âu như Đức, Hà Lan, Thụy Sĩ, Bỉ trong giai đoạn sắp tới.
Được đánh giá là nền kinh tế Việt Nam đang phát triển tốt và là một trong những quốc gia có sự phát triển nhanh nhất khu vực.
Bên cạnh đó, việc Việt Nam cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh đã được các nhà đầu tư nước ngoài thừa nhận thông qua cuộc tiếp xúc giữa các cơ quan chức năng với doanh nghiệp.
Đây là những động lực để Việt Nam tiếp tục thu hút thêm các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam nhiều hơn.
Vào Việt Nam thì chúng ta cũng hiểu rằng là một cái họ vào đây họ phải có mục đích của họ.
Vào đây thì họ có được hưởng rất là nhiều cái mà có liên quan đến cái vấn đề gọi là tiếp cận các cái yếu tố đầu vào.
Trong đó ví dụ như là đất đai, chúng ta đang có những cái chính sách về ưu đãi đầu tư, hay là chúng ta có nguồn nhân lực hiện tại đang trẻ rất là tốt thì họ cũng có được vào đây.
Thứ hai là một tiếp theo nữa là cái vấn đề về ưu đãi chính sách.
Lợi thế tiếp theo nữa là Việt Nam hiện tại cũng là hội nhập.
Cái việc hội nhập như vậy thì nó cũng.
Giúp cho các doanh nghiệp FDI tiếp cận được với thị trường của quốc tế tốt hơn.
Và cái điều đó thì nó cũng rất là hấp dẫn các nhà đầu tư.
Tuy nhiên là đây cũng phải nói một cái điều tiếp theo là cái môi trường đầu tư Việt Nam cũng được cải thiện rất là nhiều.
Và cái điều đó thì cũng giúp cho các cái nhà đầu tư nước ngoài tin tưởng hơn vào của cái việc mà người ta hoạt động ở tại Việt Nam và người ta cũng đã vào Việt Nam.
Và theo tôi thì hiện nay chính phủ đang đi theo một cái định hướng rất là thích hợp.
Đó là cái việc khuyến khích các cái doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đó là cái việc mà.
Chính phủ khuyến khích cái nền kinh tế tư nhân và hạn chế cái việc cạnh tranh bất bình đẳng giữa khu vực kinh tế nhà nước và khu vực kinh tế tư nhân.
Thì đây đều là những cái định hướng mà phù hợp với cái xu hướng phát triển của xã hội và xu hướng phát triển của nền kinh tế.
Cho nên những cái định hướng này của chính phủ cộng thêm với cái việc mà cải thiện cái thể chế.
Thì tôi tin rằng sẽ góp phần vào cái sự tăng trưởng sắp tới đây của nền kinh tế Việt Nam.
Cùng với đó, những tín hiệu đáng mừng từ nguồn vốn đầu tư từ Nhật Bản, Hàn Quốc tăng cao trong thời gian qua là tín hiệu đáng mừng.
Bởi đây cũng là những quốc gia trong khu vực có trình độ khoa học công nghệ và quản trị tốt.
Bên cạnh đó, nguồn vốn đầu tư từ Mỹ, một số nước từ châu Âu như Đức, Hà Lan, Thụy Sĩ, Bỉ cũng là làn sóng đầu tư mới đang được kỳ vọng.
Gần đây tôi thấy có một cái xu hướng rõ ràng.
Tức là số vốn đầu tư đến từ Nhật Bản, từ Hàn Quốc hay là từ Đài Loan ấy, thì nó vượt trội so với số vốn đầu tư đến từ Âu Mỹ.
Và như vậy cái xu hướng này tôi nghĩ là sẽ tiếp tục.
Và như vậy trong năm nay cũng như là trong những năm sắp tới nữa, Việt Nam sẽ tiếp tục là cái điểm hút đầu tư từ các nước Bắc Á.
Và đây cũng sẽ là một cái xu hướng chủ đạo để mà chúng ta tận dụng cái cơ hội này để mà kết hợp với các nước như là Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan.
Và nâng cái tầm nền kinh tế của chúng ta lên.
Thế còn đối với các nước Âu Mỹ thì cái việc thực tế là Việt Nam hút được nhiều vốn đầu tư từ các nước châu Á khác sẽ làm cho họ suy nghĩ lại về cái độ hấp dẫn của cái nền kinh tế Việt Nam.
Và như vậy các nước châu Á sẽ là một cái các nước châu Âu và Mỹ sẽ là một cái làn sóng tiếp theo sau khi mà họ thấy được cái nguồn cái cơ hội mà Việt Nam đã tạo ra cho các cái nhà đầu tư từ châu Á.
Thì tôi tin là khoảng 5 đến 10 năm nữa thì có thể các nước châu Âu và Mỹ họ sẽ chú ý nhiều hơn đến Việt Nam.

Theo nhận định của các chuyên gia, nhiều lợi thế của Việt Nam như lao động dồi dào, giá rẻ sẽ không còn là ưu thế thu hút đầu tư hấp dẫn đối với các nhà đầu tư.
Cùng với đó, làn sóng công nghệ 4.0 đặt ra thách thức về chất lượng nguồn nhân lực và năng suất lao động đối với cơ hội thu hút đầu tư của doanh nghiệp.
Do vậy, bên cạnh việc tiếp tục rà soát và điều chỉnh chính sách thu hút đầu tư cho phù hợp và hiệu quả theo các mục tiêu phát triển.
Việt Nam cũng cần phải tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đầu tư phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, làm động lực tăng sức hút các nhà đầu tư.
Trong thời gian tới, vốn FDI sẽ tiếp tục đóng vai trò là nguồn lực quan trọng mà chính phủ sẽ ưu tiên.
Để nguồn vốn này thực sự phát huy hiệu quả, việc tăng cường mối liên kết giữa doanh nghiệp FDI với cộng đồng doanh nghiệp trong nước.
Là rất cần thiết, bảo đảm cho sự phát triển bền vững của cả nền kinh tế.
Các chuyên gia cho rằng thời gian tới Việt Nam cần thu hút FDI có chọn lọc, ưu tiên doanh nghiệp có công nghệ hiện đại, thân thiện với môi trường, quản trị tốt.
Ưu tiên hơn cho các doanh nghiệp FDI có chính sách kết nối với doanh nghiệp Việt Nam.
Việc kết nối này sẽ giúp cả hai khu vực mạnh lên để cùng phát triển.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.